Bị cáo trong vụ băng áo cam gây rối trật tự công cộng tại Bình Tân đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử vào ngày hôm nay.
Vụ việc xảy ra vào hồi tháng 6 năm 2020. Các đối tượng được xác định có vai trò cầm đầu là Mai Nguyễn Xuân Thành, Dương Đại Trí.
Theo đó, bị cáo Mai Nguyễn Xuân Thành, Dương Đại Trí cùng 92 bị cáo khác trong vụ băng áo cam bị xét xử về các tội danh.
Cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Liên quan đến vụ án, bị can Nguyễn Ngọc Tuyền hiện đang bỏ trốn, cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã.
Đối với các bị can Nguyễn Thanh Liêm, Đặng Văn Anh Tài, Trần Thành Lực, trong quá trình điều tra đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhưng các bị can này đã bị bệnh chết nên cơ quan điều tra quyết định đình chỉ điều tra.
Đối với các đối tượng chưa rõ nhân thân lai lịch, Công an tp Hồ Chí Minh đã tách quyết định khởi tố vụ án.
Tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý. Phiên tòa dự kiến kéo dài trong vòng 4 ngày.